Ban Tổ chức Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến ngành tổ chức xây dựng Đảng tháng 3 năm 2019 với 71 điểm cầu trên cả nước.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương chủ trì hội nghị.
Tháng 2 năm 2019, thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12 gắn với chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Ngành tổ chức xây dựng Đảng đã phát huy tính tự giác, khách quan, dân chủ. Các cấp ủy đã tiến hành kiểm điểm tự phê bình và phê bình năm 2000.
Đối với tập thể, tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với các chức danh lãnh đạo quản lý các cấp, đồng thời tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng và chất lượng đội ngũ cán bộ đảng viên.
Bên cạnh đó, thực hiện đồng bộ các nội dung công tác cán bộ, cụ thể đã tiến hành thi tuyển cán bộ lãnh đạo, quản lý, bố trí bí thư cấp ủy cấp huyện, chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện, thành phố không là người địa phương, tham mưu bổ sung kiện toàn, điều động, bổ nhiệm, chỉ định, giới thiệu bầu cử đối với hàng nghìn lượt cán bộ.
Trong đó có 48 trường hợp cán bộ thuộc diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý. Các ban tổ chức cấp ủy các cấp tiếp tục tham mưu thực hiện đề án sắp xếp tổ chức bộ máy.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 6 khóa 12, tham mưu chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Một số địa phương đã rà soát bổ sung quy hoạch các chức danh thuộc diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý và các chức danh thuộc thẩm quyền Ban Thường vụ tỉnh, Thành ủy quản lý.
Toàn ngành tăng cường công tác bảo vệ chính trị nội bộ, tập trung nắm tình hình chính trị nội bộ trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính hoan nghênh các ban tổ chức cấp ủy các cấp chủ động bám sát 8 nhóm nhiệm vụ trọng tâm, giải pháp thực hiện năm 2000.
Triển khai nhanh chóng, chủ động tích cực công tác cán bộ, kiện toàn bổ sung cấp ủy lãnh đạo thực hiện bài bản đúng quy trình quy định.
Đồng chí lưu ý các cấp ủy kiên quyết chống việc chạy chức chạy quyền, kiểm soát chặt chẽ và thực hiện nghiêm túc công tác quy hoạch cán bộ, đồng thời thực hiện nghiêm túc nghị quyết Trung ương 4 gắn với chỉ thị 05, chống tiêu cực, tham nhũng, quan liêu, suy thoái, thực hành nêu gương, xây dựng Đảng về đạo đức.
Bên cạnh đó, toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng cần chú trọng bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, chống suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, bảo đảm đoàn kết nội bộ, chống tác động chia rẽ, phân biệt, đặc biệt không để các thế lực thù địch lợi dụng để chia rẽ nội bộ.